Sau nhiều vụ ồ ạt thả nuôi tôm hùm theo kiểu tự phát thì nhiều ngư dân nuôi trồng thủy sản ở Lý Sơn đã trở nên lao đao.
Nhiều người dân trên đảo đã quyết định bỏ tôm hùm, chuyển sang nuôi cá lồng bè trên vùng biển quy hoạch của huyện.
Bước đầu, vùng quy hoạch nuôi cá lồng bè mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân huyện đảo.
Bè nuôi cá bớp của ngư dân Đặng Văn Thành có 40 lồng, đầu tư hàng trăm triệu đồng để làm lồng bè và mua con giống từ vài năm nay.
Hàng năm ông Thành thả giống 3 đợt với số lượng 15.000 con.
Mạnh dạn chuyển đổi từ mô hình nuôi tôm hùm sang cá bớp, thu nhập của các hộ nuôi trồng thủy hải sản được cải thiện.